Bốn nạn nhân là người dân tộc thiểu số huyện Phước Sơn, tỉnh Quảng Nam bị vùi lấp trên tuyến đường 14E đến nay vẫn chưa được tìm thấy.
Công tác tìm kiếm vẫn gặp nhiều khó khăn do trời còn mưa, lượng đất đá lớn.
Trong những ngày qua, huyện Phước Sơn cũng đã huy động các xe múc, xe ủi tham gia tìm kiếm.
Nhưng do trời mưa, lượng đất đá lớn và khó tiếp cận hiện trường nên công tác tìm kiếm gặp nhiều khó khăn.
Sáng ngày 7 tháng 11, lực lượng phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Quảng Nam đã tăng cường lực lượng và phương tiện dùng vòi phun nước rửa trôi đất đá với hy vọng tìm thấy người bị nạn.
Nhưng cho đến chiều nay, các nạn nhân vẫn chưa được tìm thấy.
Trước đó vào khoảng 11 giờ ngày 5 tháng 11, trên tuyến đường 14E đoạn qua huyện Phước Sơn, tỉnh Quảng Nam.
Bốn người đi trên hai xe máy đã bị một quả đồi đổ sập xuống vùi lấp.
Hiện công tác tìm kiếm nạn nhân mất tích vẫn đang được tích cực triển khai.